Giống như nhiều địa phương trong cả nước, giá thịt lợn hơi tại thành phố Hải Phòng vẫn không ngừng lao dốc.
Khiến người chăn nuôi lao đao và đang rơi vào tình cảnh khốn khó.
Không bán nhanh thì phá sản, nhưng bán thì cũng không dễ.
Vì mặc dù giá lợn hơi rẻ hơn chỉ còn từ 20 đến 23 nghìn đồng một kg.
Nhưng thương lái vẫn chê, thậm chí thương lái còn trả dưới 20.000 đồng một kg lợn hơi đối với lợn to trên một tạ.
Trong những ngày qua, bà Nguyễn Thị Điệp ở thôn 9 xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Như ngồi trên đống lửa khi nhìn đàn lợn 10 con trong chuồng đang réo ăn, mỗi con đều có trọng lượng hơn một tạ.
Nhìn chúng đòi ăn mà xót xa, mỗi ngày chúng ăn hết hơn một bao cám.
Mỗi bao có trọng lượng 25 kg, được bán với giá 265 đồng.
Trong khi đó, giá lợn hơi liên tục sụt giảm và chưa có dấu hiệu dừng.
Những người chăn nuôi như gia đình bà càng nuôi càng lỗ.
Tôi là năm ngoái.
Tôi nuôi 20 con lợn, tôi bán đi 10 con mà giá cái thời kỳ là 28.000 một cân.
Thì là mỗi con đã nỗ được 1 triệu rồi, bây giờ còn 10 con nữa.
Mà tôi mà bán tiếp thì lỗ mỗi con phải hơn triệu, mà ăn nợ 30 triệu tiền cám.
Mà khi mà bán lợn đi không đủ cho tiền cám về giá cả giá có 20, 18 thôi.
Tư nhân ép giá còn không còn mua nữa.
Nếu mà cứ tiếp diễn như thế này thì tôi không thể chăn nuôi nữa.
Tương tự như vậy, gia đình chị Lê Thị Lan ở cùng thôn 9, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên.
Tổ chức nuôi lợn quy mô hơn và giờ cũng đang khốn khổ với khoản lỗ lớn hơn.
Đàn lợn gia đình chị nuôi hơn 40 con.
Khi mua, giá lợn giống gần 40 đồng một kg.
Nuôi 5 tháng trời, nếu trừ tiền thức ăn, chi phí.
Chưa tính công người nuôi, mỗi con lỗ vốn gần 2 triệu đồng.
Tính ra gia đình chị lỗ ngót trăm triệu đồng.
Trong khi đó, món vay ngân hàng 25 triệu đồng để sửa sang chuồng trại chăn nuôi trước đó.
chị Lan mới trả được 14 triệu đồng.
Gia đình chị chủ yếu công việc và thu nhập trông vào chăn nuôi, chả lẽ lại để trống chuồng. Vâng, hiện nay thì giá lợn trên thị trường là xuống một cách trầm trọng. Hiện nay giá vào nhà em là giá có 20.000 một cân thôi. Nên là bây giờ mà người dân chăn nuôi là sẽ mà.

Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hải Phòng, tổng đàn lợn nuôi trên địa bàn khoảng 400.000.
Ngành phối hợp cùng các ngành chức năng và doanh nghiệp thực hiện các biện pháp phòng chống bệnh dịch.
Bảo vệ đàn lợn và thiết lập các mối liên kết nhằm tăng việc tiêu thụ sản phẩm cho người chăn nuôi.
Nhưng tiêu thụ vẫn khó khăn do thị trường tiêu dùng nội địa có hạn.
Trong khi giá thịt lợn sụt giảm lại mang tính chất khu vực rộng lớn.
Người nuôi lợn ở Hải Phòng hiện đang mong các cấp ngành chức năng cần sớm có giải pháp kịp thời.
Hỗ trợ bà con trong tiêu thụ sản phẩm chăn nuôi, giảm lãi suất vay ngân hàng.
Giãn nợ và quy hoạch tổng đàn cân đối.
gắn với thị trường tiêu thụ ổn định, tránh để người chăn nuôi rơi vào thế khó như hiện nay.